Hơn 600 trang, cuốn sách Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Là tập hợp những bài viết nói lên tình cảm của nhân dân trong và ngoài nước đối với vị lãnh đạo trí tuệ bản lĩnh này.
Thông qua những câu chuyện rất đời thường được kể lại trong cuốn sách.
Người đọc sẽ còn được hiểu rõ hơn về cuộc đời của đồng chí Nguyễn Phú Trọng từ khi còn rất trẻ.
Một nhân cách lớn với lối sống giản dị và khiêm nhường.
Một nhân cách lớn là tiêu đề phần 1 trong cuốn sách.
Lật dở qua từng trang sách, chúng ta sẽ cảm nhận được trong đó hình ảnh của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Từ khi còn là cậu học trò phổ thông đến chàng sinh viên khoa ngữ văn trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Cho đến những chức vụ quan trọng sau này.
Những năm tháng trên giảng đường, chàng sinh viên Nguyễn Phú Trọng luôn có kết quả học tập xuất sắc và hết lòng với mọi người.
Có hôm thức thâu đêm, trong đèn dầu chép bài hộ bạn.
Sáng ra, hai lỗ mũi đen xì muội đèn.
Sau này là Chủ tịch Quốc hội, một dịp hội cựu sinh viên khoa ngữ văn trở lại thăm nơi trường sơ tán.
Trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước ở huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đồng chí vẫn đi chung xe cùng các bạn học cũ và tự mình bỏ tiền mua TV tặng địa phương.
Nhưng lại nói đó là quà của lớp.
Là tổng bí thư của Đảng, nhưng khi đến với thầy giáo, bạn bè cũ, đồng chí vẫn khiêm nhường.
Xin cho em, cho tôi.
Để mọi chức tước ngoài căn phòng này, em đến đây mãi mãi là học trò của các thầy các cô ngày nào.
Tôi đến đây mãi mãi là bạn học cùng lớp của các bạn.
Qua những chuyến đi nắm tình hình cơ sở hay công tác ngoài nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đều để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân ở mọi miền Tổ quốc.
Có những lần đến với bà con miền Tây Nam Bộ, dưới cái nắng gần 40 độ C.
Đồng chí vẫn xuống tận các đầm nuôi tôm trò chuyện, hỏi chuyện thân tình.
Lên với đồng bào vùng cao Tây Nguyên.
Các tỉnh biên giới phía Bắc, đồng chí bao giờ cũng vào thăm nhà dân có hoàn cảnh khó khăn nhất.
Chia sẻ động viên và mong muốn chính quyền địa phương quan tâm giúp đỡ để đồng bào vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Những câu chuyện được kể bởi không chỉ những người cầm bút chuyên nghiệp.
Mà ngay cả những vần thơ từ những người chưa từng làm thơ.
Hay những người chỉ quen việc ruộng đồng, đều là những cảm xúc chân thành, mộc mạc và sâu nặng tình cảm.
Khi được gặp, được nghe Tổng Bí thư, Chủ tịch nước ân cần hỏi thăm về cuộc.
Rất giản dị và chân chất. Các bài viết cho thấy rõ hơn nhân cách của một cán bộ trí tuệ.
Mẫn cán, liêm trung, mẫu mực, luôn có trách nhiệm với Đảng, với dân, với đất nước, hết lòng vì bạn bè, vì đồng nghiệp.
Gập cuốn sách lại, dư âm trong lòng người đọc là những tình cảm chân quý, tin tưởng của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Đối với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Một nhân cách lớn, một nhà lãnh đạo có tâm, có tầm của Đảng và nhà.